Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Má A Tổng.
Chú xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 12 bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động và một số tài liệu có liên quan.
Vào lúc 13 h 15 phút ngày 17 tháng 5 tại khe suối gần km số 2 đường tỉnh lộ 129B thuộc khu vực Tà Gênh, bản Nậm Pậy, thị trấn Phong Thổ.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt quả tang Má A Tồng.
Thu giữ 12 bánh heroin, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các lực lượng tham gia chuyên án.
Qua điều tra ban đầu, Má A Tồng khai nhận đã lấy số ma túy trên từ một đối tượng người Lào bên Điện Biên mang sang Lai Châu bán với giá 120 triệu đồng một bánh.
Tòng được thỏa thuận nhận 40 triệu đồng tiền công. Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.